Trong thời gian qua, tôi có nhận và ghi số đề cho những người quen ở huyện và gửi lên cho chuyển cho con gái của tôi.
Kiếm khách thì tôi quen những người đó là họ cũng biết là họ cũng có ghi lẻ lại thì tôi nhận lại, tôi đưa lên cho con gái để kiếm huê hồng hàng ngày.
Con gái thì nó trả công thì mức dao động thì một ngày chỉ trên 200 nghìn.
Đường dây này hoạt động rất tinh vi, kín đáo.
Các đối tượng câu kết chặt chẽ với nhau, có phân chia vai trò cho từng đối tượng.
Thường sử dụng sim điện thoại không chính chủ để liên lạc giao dịch qua mạng xã hội.
Và thường xuyên thay đổi số điện thoại để đối phó với cơ quan công an.
Chúng còn móc nối với một số đối tượng ở tp hcm để tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức ghi số đề.
Số đối tượng này là có mối quan hệ là thân thiết với nhau và có quan hệ họ hàng.
Chúng liên kết chặt chẽ là sử dụng các thiết bị điện thoại, mạng Zalo với Viber, v.v.
Để đối phó cơ quan công an.
Sau khi các đối tượng nhận phơi đề cũng là ghi đề để chuyển cho các đầu mối trên.
Thì sẽ có xóa đi nhằm để tiêu hủy thông tin vật chứng liên quan đến hành vi phạm tội của mình.
Gây khó khăn cho quá trình thu thập tài liệu để củng cố xử lý đối với các đối tượng.
Về các hành vi tổ chức đánh bạc.
Sau một thời gian.
Theo dõi, chúng tôi đã tổ chức xác lập chuyên án và triển khai triệt phá cái đường dây số đề này.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục điều tra mở rộng.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Rạng sáng nay tại địa phận thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Một xe tải chở gỗ do mất lái đã đâm vào tàu khách Bắc Nam khiến đầu máy bị văng khỏi đoàn tàu.
Và một toa tàu khác cũng bị răng khỏi đường dây.
Cụ thể vào khoảng hơn 4 giờ sáng, tàu khách se 4 đi hướng Phủ Lý Hà Nội.
Chạy đến km 46+270 thuộc địa phận thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Thì bất ngờ bị xe tải chở gỗ đâm vào.
Cú va chạm mạnh khiến đầu máy văng khỏi đoàn tàu rơi xuống kênh A48 cạnh khu công nghiệp Đồng Văn Ba.
Toa tàu số 2 sát đầu máy cũng bị lực tác động lìa khỏi đoàn tàu, nằm xoay ngang trên đường sắt.
Chiếc xe ô tô tải cũng bị cuốn vào đường tàu, lật nghiêng và biến dạng phần thân trái.
Toàn bộ hàng hóa trên thùng xe là các cây gỗ bị văng vào đường dây.
Rất may là vụ tai nạn không xảy ra thương vong về người.
Ngay sau khi xảy ra tai nạn, lực lượng chức năng tỉnh Hà Nam, thị xã Duy Tiên.
Và ngành đường sắt đã có mặt để xử lý vụ việc.
Trước mắt là khẩn trương trục kéo đoàn tàu se 4 ra khỏi khu vực.
Tu sửa đường để sớm thông tuyến lại đường sắt Bắc Nam.
Liên quan đến vụ việc ba học sinh tiểu học tại Hải Phòng bị đánh thâm tím người.
Thông tin từ Phòng Giáo dục huyện Kiến Thụy, Hải Phòng cho biết.
Giáo viên chủ nhiệm của lớp 3E trường tiểu học Ngũ Đoan đã bị tạm dừng công tác.
Để cơ quan chức năng xác minh làm rõ trách nhiệm.
Như tin đã đưa thì vào ngày 26 tháng 1 trên mạng xã hội Facebook lan truyền thông tin.
Về việc ba học sinh bị đánh thâm tím mông vì không hoàn thành bài tập cô giao về nhà.
Sau khi dư luận phản ánh, ban giám hiệu trường tiểu học Vũ Đoan và giáo viên chủ nhiệm.
Đã đến nhà xin lỗi các em học sinh.
Tuy nhiên, nữ giáo viên chủ nhiệm lớp 3E phủ nhận việc chỉ đạo cán bộ lớp.
Đánh học sinh vì không hoàn thành bài tập về nhà và cho rằng là do các bạn đánh nhau.
Qua xác minh ban đầu thì giáo viên chủ nhiệm cho một số học sinh làm ban cán sự lớp.
Có nhiệm vụ là kiểm tra bài cũ, nếu bạn nào chưa hoàn thành sẽ bị đánh đòn.
Hiện nhà trường đã yêu cầu giáo viên chủ nhiệm làm tường trình rõ sự việc.
Cùng với đó, công an xã Ngũ Đoan đã cử cán bộ đến nhà trường.
Nhà các học sinh bị đánh để xác minh.
Bộ Y tế ngày hôm nay đã ban hành quyết định 218 thay thế cho quyết định số 4800.
Ngày 12 tháng 10 năm 2021 của Bộ Y tế, trong đó ban hành hướng dẫn mới.
Về đánh giá cấp độ dịch covid mười chín.
Theo đó, với tiêu chí 1 bao gồm tỷ lệ ca mắc mới trên địa bàn.
Trên số dân trên thời gian, thay thế cho tiêu chí cũ chỉ có tỷ lệ mắc mới.
Tại cộng đồng, trên số dân và trên thời gian.
Tiêu chí 2 về độ bao phủ vaccine và tiêu chí 3 về đảm bảo khả năng thu dung.
Điều trị của cơ sở khám bệnh chữa bệnh các tuyến vẫn giữ nguyên.
Hướng dẫn cũng nêu rõ cách xác định cấp độ dịch.
Theo đó, thì cấp độ đáp ứng dịch tại tuyến xã được xác định bằng cách tổng hợp.
Từ kết quả về mức độ lây nhiễm và mức độ đáp ứng của địa bàn cấp xã.
Thực hiện theo ba bước, gồm bước 1, xác định mức độ lây nhiễm gồm 4 mức.
Trong đó mức 4 có tỷ lệ ca mắc mới trên 600 ca và tỷ lệ ca bệnh phải thở oxy trên 40 ca.
Bước 2, xác định khả năng đáp ứng.
Bước 3. Xác định cấp độ dịch.
Việc xác định cấp độ dịch dựa trên tổng hợp kết quả đánh giá mức độ lây nhiễm.
Gồm 4 mức 1, 2, 3 và 4 và khả năng đáp ứng gồm 3 mức cao, trung bình, thấp.
Sau đó có thể được hiệu chỉnh bởi tỷ lệ ca tử vong trong tuần trên địa bàn.
Liên quan đến việc một số địa phương thực hiện cách ly người dân về quê ăn Tết Nguyên đán.
Nhâm Dần 2022, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã có văn bản chỉ đạo các địa phương.
Không cách ly người dân về quê ăn Tết.
Mà triển khai các biện pháp đã được Bộ Y tế hướng dẫn để phòng chống dịch COVID-19.
Sau sự việc trạm y tế xã Ea Blang, thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk yêu cầu một công dân.
Về tỉnh Đắk Lắc ăn Tết phải cách ly 7 ngày dù đã tiêm 3 mũi vaccine.
Ngày 26 tháng 1, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã có văn bản yêu cầu ban chỉ đạo.
Và trung tâm chỉ huy phòng chống dịch covid mười chín ở các huyện, thị xã và thành phố.
Khẩn trương ra soát, chỉ đạo các đơn vị địa phương trên địa bàn.
Không tự đặt ra những quy định riêng về phòng chống dịch covid mười chín.
Trái với hướng dẫn quy định của Chính phủ, Bộ Y tế, gây khó khăn cho người dân khi về quê ăn Tết.
Đồng thời giao Sở Y tế Đắk Lắk khẩn trương ban hành văn bản hướng dẫn các địa phương.
Triển khai các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 đối với người dân về quê ăn Tết.
Đảm bảo đúng quy định và thống nhất trên toàn tỉnh.
Đà Nẵng chính thức kích hoạt và đưa vào sử dụng trạm y tế lưu động.
Tại khu công nghiệp Đà Nẵng bắt đầu từ ngày hôm nay.
Tháng 1. Đây là cơ sở sàng lọc tiếp nhận thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19.
Ngay tại khu vực khu công nghiệp do Bệnh viện 199 Bộ Công an đảm nhiệm công tác chuyên môn.
Đây là một trong hai trạm y tế lưu động được bố trí tại khu công nghiệp An Đồn.
Do bệnh viện 199 phụ trách.
Trạm y tế được trang bị đầy đủ thiết bị y tế và hoạt động như mô hình.
Của bệnh viện đa khoa tuyến quận huyện.
Với 5 nhân viên y tế gồm bác sĩ, điều dưỡng, kỹ thuật viên, X quang.
Trạm y tế có khả năng thu dung điều trị 200 ca F tại chỗ.

Hiện nay, mỗi ngày Đà Nẵng ghi nhận gần 1.000 ca mắc Covid-19.
Việc kích hoạt và đưa vào hoạt động trạm y tế lưu động tại khu công nghiệp.
Nhằm chủ động kiểm soát, giúp bóc tách F0 nhanh nhất có thể.
Và điều trị ca dương tính không triệu chứng hoặc có triệu chứng vừa và nhẹ.
Theo phương châm bốn tại chỗ.
Đặc biệt là cái công tác xét nghiệm phải làm nhanh để làm sao mà bắt F0 càng sớm càng tốt.
Để hạn chế tránh lây lan ra toàn bộ trong khu công nghiệp.
Với cái xét nghiệm một bệnh viện 9 là một cái đơn vị mà có xét nghiệm PCR đã khẳng định.
Được Bộ Y tế đồng ý và thì trong thời gian 6 đến 8 tiếng thì chúng ta đã có kết quả xét nghiệm PCR rồi.
Đà Nẵng hiện có 6 khu công nghiệp với gần 72 công nhân.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, trạm y tế lưu động được thiết lập.
Giúp đảm bảo công tác phòng chống dịch vừa duy trì hoạt động sản xuất không bị đứt gãy.
Tiếp theo mời quý vị cùng cập nhật các tin tức khác trong nhịp sống 24/7.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7 ngày hôm nay xin được bắt đầu với những thông tin về tình hình an ninh trật tự.
Ngày 27 tháng 1, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt Công an tp Hcm cho biết.
Vào tối hôm trước, đội cảnh sát giao thông An Lạc đã lập biên bản bàn giao xe tải.
Súng bắn đạn.
Cao su và gần 8.000 bao thuốc lá cho công an xã Tân Kiên, huyện Bình Chánh.
Để tiếp tục điều tra, làm rõ một vụ vận chuyển thuốc lá lậu.
Trước đó khoảng 19 h ngày 26 tháng 1, tổ công tác đội cảnh sát giao thông An Lạc.
Đang thực hiện nhiệm vụ tại giao lộ Dương Đình Cúc quốc lộ 1A, xã Tân Kiên, huyện Bình Chánh.
Thông qua hệ thống chỉ huy điều khiển giao thông, phát hiện một chiếc xe tải lưu thông.
Theo hướng từ miền Tây đi thành phố Hồ Chí Minh chạy không đúng làn đường quy định.
Nên đã ra lệnh dừng xe kiểm tra hành chính, nhưng tài xế có dấu hiệu định lái xe bỏ chạy.
Nên đội cảnh sát giao thông An Lạc đã gọi thông báo công an xã Tân Kiên đến hiện trường.
Phối hợp giải quyết.
Trước những dấu hiệu khả nghi của tài xế nên lực lượng chức năng đã yêu cầu tài xế mở thùng xe.
Để kiểm tra. Tuy nhiên tài xế không chấp hành mà bỏ chạy, bỏ lại xe cùng giấy tờ cá nhân.
Để tên Nguyễn Văn Hạnh Phúc, quê quán tỉnh Tây Ninh.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe có chứa 7.890 bao thuốc lá không có hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc.
Đồng thời tổ công tác còn phát hiện tài xế có mang theo một khẩu súng bắn đạn cao su cùng 7 viên đạn.
Sau khi lập biên bản xứ phạt vi phạm hành chính, đội cảnh sát giao thông An Lạc cũng đã lập biên bản.
Bàn giao tăng vật cho công an xã Tân Kiên để tiếp tục điều tra làm rõ hành vi vận chuyển thuốc lá lậu.
Hiện cơ quan công an đang truy tìm tài xế xe tải nói trên.
Ngày 27 tháng 1, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Vừa triệt phá một tụ điểm đánh bạc bằng hình thức đá gà lắc tài xỉu tại vườn dừa.
Thuộc ấp Phú Thọ A, xã Phú Thọ, huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp.
Qua đó phát hiện 30 đối tượng đang tham gia đá gà lắc tài xỉu.
Trong đó có 8 đối tượng dương tính với covid.
Công an huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp vừa bắt quả tang 30 đối tượng.
Đang tham gia đánh bạc ăn thua bằng tiền dưới hình thức đá gà lắc tài xỉu.
Tại vườn dừa thuộc ấp Phú Thọ A, xã Phú Thọ, huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp.
Tại hiện trường và kiểm tra trên người các đối tượng, lực lượng công an thu giữ số tiền.
Trên 31 triệu đồng, ba con gà, một cân đồng hồ, bốn cặp cựa, một bộ lắc tài xỉu.
Bảy xe mô tô và một số tăng vật khác có liên quan.
Qua test nhanh Covid-19, phát hiện 8 đối tượng dương tính với Covid-19.
đồng thời phát hiện một đối tượng đang thực hiện cách ly covid mười chín tại nhà
Vẫn đến tham gia đánh bạc.
Chiều ngày 27 tháng 1, chiếc xe container sau khi tông vào dải phân cách trên quốc lộ 1.
Đoạn thuộc phường Linh Xuân, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Rồi đâm vào xe 16 chỗ khiến cho nhiều người bị thương.
Khoảng 15 giờ, xe container biển số 51D 01979 lưu thông trên quốc lộ 1.
Hướng từ cầu vượt Trạm 2 về cầu vượt Sóng Thần.
Khi vừa đổ hết dốc cầu vượt Linh Xuân thì bất ngờ lao qua trái.
Tông gãy nhiều mét giải phân cách bằng sắt rồi lao qua bên kia đường.
Đâm vào xe ô tô 16 chỗ mang biển kiểm soát 53S.
Xe container tiếp tục đánh lái qua phải, lao vào mái hiên nhà dân gần đó rồi mới dừng lại.
Tai nạn khiến ít nhất 7 người trên xe ô tô 16 chỗ bị thương, được đưa đi bệnh viện ngay sau đó.
Các phương tiện hư hỏng nặng, trong đó xe ô tô 16 chỗ bể nát toàn bộ phần hông bên trái.
Vụ việc cũng làm một số đồ đạc của nhà dân bị hư hỏng.
Giao thông trên tuyến quốc lộ ủng tắc kéo dài.
7 tháng 1, Công an tỉnh Đồng Nai thành lập 10 tổ tuyên truyền lưu động phòng chống vi phạm pháp luật.
Về pháo vào dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Công an thành phố Biên Hòa thành lập 10 tổ tuần tra kiểm soát lưu động.
Tuần tra theo 10 tổ tuyên truyền lưu động của công an tỉnh để kiểm tra.
Phát hiện xử lý các trường hợp vi phạm pháp luật về pháo nổ.
Việc thành lập các tổ tuyên truyền lưu động xử lý trên các tuyến đường ở thành phố Biên Hòa.
Là nhằm vận động người dân chấp hành nghiêm Nghị định 137 năm 2020 NDCP ngày 27 tháng 11 năm 2020 của Chính phủ.
Về quản lý sử dụng pháo, tuyên truyền các quy định của pháp luật về quản lý sử dụng pháo.
Các chế tài đối với hành vi vi phạm, đồng thời xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm pháp luật về pháo nổ.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Bước vào cao điểm Tết Nguyên Đán, nhu cầu sử dụng các nguồn điện, nguồn nhiệt trong các hộ dân tăng mạnh.
Dẫn đến nguy cơ xảy ra cháy nổ tăng cao.
Để không xảy ra hỏa hoạn, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tp Hcm.
Đã phối hợp với nhiều địa phương triển khai công tác tuyên truyền, nâng cao cảnh giác đối với giặc lửa.
Đồng thời dành tặng 500 bình chữa cháy cho các hộ dân.
Những cuốn cẩm nang phòng cháy và chữa cháy trong gia đình này thể hiện các sinh hoạt từng có trong gia đình.
Với những thói quen trong sử dụng điện bếp cũng như cách bài trí đồ đạc của nhiều hộ dân.
Luôn tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ, nhất là sự bất cẩn trong quá trình sử dụng.
Sáng nay tại khu phố 68 đường Đặng Nguyên Cẩn, phường 14 quận 6, các cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an thành phố đã cùng với lãnh đạo phường đi tới từng nhà phát miễn phí cẩm nang và bình chữa cháy cho các hộ dân.
Hoạt động này nhằm hướng dẫn kỹ năng chữa cháy, cẩn trọng trong sinh hoạt, thoát hiểm và chữa cháy hiệu quả ngay từ ban đầu. Thì là có cái cẩm nang về an toàn phòng cháy cháy là hướng dẫn cái biện pháp an toàn phòng cháy điện. Thì chú nghiên cứu rồi phổ biến cho mọi người trong gia đình là thực hiện cái biện pháp đảm bảo an toàn phòng cháy cháy ha. Rồi cái thứ hai nữa là có cái bình chữa cháy. Bình chữa cháy thì cũng mong là đừng có sử dụng, nhưng mà khi có sự cố xảy ra thì mình kịp.